Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ trên cơ sở nguyện vọng của công dân.
Ngày mười tháng 2, Bộ Ngoại giao đã chủ trì phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam tại Bắc Kinh, Trung Quốc.
Và các bộ ngành cơ quan địa phương liên quan tiến hành đưa về nước 30 công dân Việt Nam.
Từ thành phố Vũ Hán do không có bất kỳ kết nối giao thông nào với các khu vực khác.
Sau khi chuyến bay HVN 68 hạ cánh xuống sân bay quốc tế Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh sáng ngày 10 tháng 2.
Các cơ quan chức năng Việt Nam đã nhanh chóng làm thủ tục khử trùng và kiểm tra y tế cho 30 công dân.
Hiện nay toàn bộ số công dân nói trên, đặc biệt là một nữ hành khách đang mang thai 8 tháng.
Có tình trạng sức khỏe ổn định, tinh thần tốt và sẽ được cách ly theo dõi y tế theo quy định.
Trước đó, chính máy bay này đã vận chuyển trang thiết bị, vật tư y tế của chính phủ và nhân dân.
cùng Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tặng Chính phủ và nhân dân Trung Quốc.
Đồng thời giúp đưa 11 công dân Trung Quốc về Vũ Hán.